Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại dốc rừng cấm huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Lý trình khoảng km 70+ 800 trên quốc lộ 1A khiến cho 5 người tử vong.
Và đến trưa ngày hôm nay thì tại hai trung tâm y tế huyện Chi Lăng và Hữu Lũng.
10 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe.
Vào khoảng 2 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại km 70 830 quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Rừng Cấm.
Chắm Non, xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ ngồi với xe ô tô đầu kéo.
Sau đó xe ô tô 16 chỗ tiếp tục va chạm với xe ô tô đầu kéo khác chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu xác định xe khách 16 chỗ khi tới đoạn đường trên là dốc cua.
Trời tối lại không có đèn đường nên đã gây tai nạn.
Kết quả test nhanh từ Cục Cảnh sát.
Giao thông, cả ba tài xế đều không có nồng độ cồn, không sử dụng chất ma túy.